Hôm nay là ngày 2 tháng 1, ngày đi học đi làm đầu tiên của năm 2022.
Vâng, trong ngày đầu tiên này thì thời tiết cả ba miền đều khá ủng hộ.
Ngày nắng, mưa chỉ xuất hiện rải rác nhưng chủ yếu là vào ban đêm.
Riêng khu vực Bắc và Bắc Trung Bộ thì sáng sớm và chiều tối khi nắng chưa lên.
Trời có phần se lạnh chỉ khoảng từ 17 đến 19 độ.
Vâng, với kiểu thời tiết này thì chúng tôi khuyên quý vị là không nên mặc quần áo quá dày.
Chúng ta ưu tiên mặc nhiều lớp mỏng để khi nắng lên nhiệt độ tăng thì có thể cởi bỏ bớt.
Điều này thì cần đặc biệt áp dụng với trẻ nhỏ khi các con đi học.
Tránh việc ra mồ hôi rồi ngấm ngược vào trong gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và hy vọng là những lưu ý này của chúng tôi sẽ góp phần giúp cho quý vị.
Có một ngày đi học đi làm đầu năm thêm phần thuận lợi và hiệu quả.